Sau các cuộc bầu cử sơ bộ tại một số bang vừa qua, Tổng thống Mỹ Joe Biden và người tiền nhiệm Donald Trump.
Sẽ chính thức được đảng của họ đề cử làm ứng viên tại đại hội đảng vào mùa hè năm nay.
Tuy nhiên, trong khi chiến dịch tranh cử tại Mỹ đang sôi động hơn với các cuộc bầu cử sơ bộ vào guồng.
NATO lại bày tỏ những lo ngại về tương lai nếu nước Mỹ gọi tên vị cựu tổng thống này một lần nữa.
Thời gian qua, khi chiến dịch tranh cử tại Mỹ đang ngày càng gay cấn hơn với các cuộc bầu cử sơ bộ.
Ứng cử viên Donald Trump vẫn liên tục đưa ra những lời đe dọa nhằm thẳng vào NATO.
Lặp lại tuyên bố thu chiếc ô an ninh khỏi những quốc gia mà ông cho là không trả đủ tiền để duy trì liên minh.
Và cáo buộc họ đang cười nhạo sự ngu ngốc của Mỹ.
Theo đó, trong các bài phát biểu của mình, ông Trump không ngần ngại khẳng định người châu Âu chưa làm đủ để đóng góp cho NATO.
Đồng thời, ông sẽ không ngần ngại để mặc Nga tấn công những nước.
Ít có đóng góp, bất chấp điều 5 hiệp ước phòng thủ tập thể của khối quân sự này.
Sau lời đe dọa trên, Tổng thư ký NATO là Jens Stoltenberg đã phải gay gắt nhận xét về ông Trump.
Là làm suy yếu uy tín về khả năng răn đe của NATO.
Vị này cho rằng bất kỳ ý tưởng nào cho rằng các đồng minh sẽ không bảo vệ lẫn nhau.
Sẽ làm suy yếu toàn bộ an ninh, trong đó có Mỹ.
Điều đó cũng khiến binh sĩ Mỹ và châu Âu gặp nhiều rủi ro hơn.
Không dừng lại ở đó, những tuyên bố của ông Trump còn bị quy kết là chẳng khác nào.
Lời từ chối viện trợ cho Ukraine và kêu gọi Nga tấn công bất cứ ai họ muốn.
Hay Trump đang hoàn toàn đứng về phía Nga và chống lại các đồng minh của nước Mỹ?
Đến nay, những quan điểm của ông Trump đã và đang nhóm lên những lo sợ cho NATO.
Về vấn đề trên, Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng chỉ trích người tiền nhiệm là mối đe dọa với nền dân chủ.
Ông Biden lên tiếng, khi nhìn vào NATO, ông ấy không xem đây là liên minh bảo vệ Mỹ và thế giới.
Ông ấy chỉ thấy liên minh như tổ chức bảo kê.
Mặc dù chính quyền của Tổng thống Biden không muốn chạy theo xử lý khủng hoảng Donald Trump.
Thế nhưng vẫn phải ra sức trấn an các đồng minh.
Song các tuyên bố của ông Trump vẫn khiến nhiều nước thành viên lo sợ.
Một loạt những cảnh báo nhằm khẳng định thêm những lo lắng của tổ chức này.
Nhưng nếu trở lại, ông Trump sẽ đảo ngược những nỗ lực tài chính đã thực hiện.
Và xáo trộn cả tầm quan trọng của NATO đối với an ninh.
Mới đây, cựu Tổng thư ký NATO là Anders Fogh Rasmussen đã cảnh báo rằng.
Nếu nước Mỹ một lần nữa gọi tên Donald Trump.
Châu Âu sẽ phải thận trọng, bởi lần này ông ấy sẽ không để bất cứ ai.
Cản trở các ưu tiên của mình và châu Âu sẽ phải nỗ lực nhiều hơn.
Sau khi chỉ trích lãnh đạo NATO và phía Tổng thống Biden.
Ông Trump đã lên tiếng bảo vệ quan điểm của mình.
Theo ông đã làm cho NATO trở nên mạnh mẽ khi thúc đẩy các đồng minh.
Đáp ứng mục tiêu ngân sách quốc phòng trong nhiệm kỳ ở Nhà Trắng.
Ông cũng đã nhiều lần nhấn mạnh có thể giải quyết cuộc xung đột Ukraine.
Trong vòng 24 giờ nếu tái đắc cử.
Thực tế, những tuyên bố kiểu này không phải là mới.
Đối với ông Donald Trump.
Trong chiến dịch tranh cử năm 2016, ông cũng đe dọa sẽ ngừng hỗ trợ quân sự.
Cho các đồng minh NATO đang trốn tránh chi tiêu quốc phòng.
Ông cũng đã từ chối đảm bảo tuân thủ điều 5 của Hiệp ước NATO.
Trong đó, cam kết mọi thành viên sẽ hỗ trợ thành viên khác khi bị tấn công.
Trong quá khứ, quân đội Mỹ và sự hỗ trợ của nước này dành cho NATO.
Ghi dấu ấn trên khắp châu Âu.
Những năm qua, Mỹ là nước chi tiêu lớn nhất trong liên minh.
Và chiếm phần lớn về hỏa lực.
Nguy cơ nước Mỹ dưới thời Trump từ chối bảo vệ một quốc gia châu Âu bị tấn công.
Và thậm chí là nguy cơ Mỹ rút khỏi NATO là một thực tế có thể xảy ra.
Và sẽ là một cơn địa chấn mà người ta không thể phớt lờ.
Dù việc rút khỏi NATO không phải chỉ là quyết định của riêng Tổng thống.
Và sẽ có nhiều rào cản. Trước đó, vào tháng 12 năm.
2023, Quốc hội Mỹ đã thông qua dự luật lưỡng đảng nhằm ngăn cản các tổng thống đơn phương.
Rút khỏi NATO mà không có sự đồng ý của Quốc hội hoặc một đạo luật Quốc hội.
Được biết, NATO cũng chuẩn bị đánh dấu cột mốc 75 năm thành lập.
Và ngay trước thềm hội nghị thượng đỉnh quan trọng tại Washington vào tháng 7 tới.
Những hoạt động khẳng định tiềm lực của liên minh dường như vẫn là không đủ.
Để trấn an trước liên tiếp những cơn bão mà trong đó có gắn với cái tên Donald Trump.
Joe Biden chỉ trích Donald Trump là kẻ thua cuộc.
Cuộc tái đấu giữa ông Biden và ông Donald Trump đã được dự báo từ lâu.
Sau các cuộc bầu cử sơ bộ tại một số bang vừa qua.
Tổng thống Mỹ Joe Biden và người tiền nhiệm Donald Trump đã giành đủ số phiếu đại cử tri cần thiết.
Để lần lượt trở thành người chiến thắng trong đường đua của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa.
Đến nay, sức nóng của đường đua tranh cử ngày càng tăng khi hai ứng viên này kịch liệt công kích nhau.
Theo Reuters đưa tin vào ngày 13 tháng 3, Tổng thống Joe Biden đã giành được ít nhất 2.107 phiếu đại biểu.
Vượt mốc 1.968 phiếu cần thiết để trở thành ứng viên của Đảng Dân Chủ.
Không lâu sau chiến thắng của ông Biden.
Ông Trump cũng trở thành ứng viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa sau khi vượt qua mốc 1.215 phiếu đại biểu cần thiết.
Trong tuyên bố ngày 13 tháng 3, Tổng thống Biden cho hay.
Cảm thấy vinh dự khi được rộng rãi cử tri đặt niềm tin một lần nữa.
Nhà lãnh đạo nói rằng chiến dịch của đối thủ Donald Trump mang mục đích trả thù và gây đe dọa nước Mỹ.
Trong khi đó, ông Trump miêu tả cột mốc lần này là một chiến thắng vĩ đại.
Nhưng tuyên bố sẽ không ăn mừng mà sẽ bắt tay ngay vào việc để đánh bại ông Biden.
Hai kình địch đã có những động thái công kích đối phương rõ ràng.
Theo đó, tại thành phố Milwaukee, bang Wisconsin.
Điểm dừng chân đầu tiên của ông Biden trong số các bang chiến trường.
Đương kim Tổng thống Mỹ đã có bài phát biểu vận động tranh cử đầy cương quyết.
Trong bài phát biểu này, Tổng thống Biden đã chỉ trích ông Trump về vấn đề nhập cư.
Một chủ đề quan trọng trong cuộc bầu cử năm nay.
Trong khi đó, ông Trump và Đảng Cộng hòa liên tục chỉ trích chính sách của chính quyền Biden.
Đã dẫn đến số lượng kỷ lục người vượt biên trái phép từ Mexico vào Mỹ.
Theo ông Biden, Mỹ là đất nước của những người nhập cư và họ không phải sâu bọ.
Đồng thời, ông Biden cũng đề cập đến bình luận của Trump năm ngoái.
Thời điểm đó, ông Trump mô tả người nhập cư đầu độc dòng máu Mỹ.
Đáng chú ý, tại buổi vận động này, Tổng thống Biden đã liên tục gọi ông Trump là kẻ thua cuộc.
Vì biết điều này khiến người tiền nhiệm bức bối.
Đến nay, ông Trump vẫn không thừa nhận thất bại trong cuộc bầu cử năm 2020.
Được biết, Wisconsin và Michigan là nơi ông Biden.
Sẽ đến thăm vào ngày 14 tháng 3, là hai trong số những bang quan trọng.
Mà Tổng thống Mỹ đương nhiệm đã đánh bại ông Trump 4 năm trước.
Ông Biden cần tiếp tục giành chiến thắng ở hai bang này để đảm bảo nhiệm kỳ thứ hai tại Nhà Trắng.
Trước đó, trong bài phát biểu ăn mừng chiến thắng cuộc bầu cử sơ bộ.
Ông Biden đã có những chỉ trích nhắm vào các chiến dịch tranh cử của ông Trump.
Mô tả đây là kế hoạch trả thù đầy oán giận.
Theo ông chủ Nhà Trắng, mọi cử tri đều có quyền lựa chọn về tương lai của đất nước.
Tất cả mọi người sẽ bảo vệ quyền tự do hay để những kẻ cực đoan tước đoạt mọi thứ.
Không nhượng bộ, bên kia chiến tuyến, ông Trump tuyên bố không có thời gian ăn mừng chiến thắng bầu cử sơ bộ.
Mà phải tập trung vào việc đánh bại ông Biden, vốn là người được ông mô tả là tổng thống tệ nhất lịch sử nước Mỹ.
Ông Trump tuyên bố sẽ đóng cửa biên giới và sẽ làm những điều chưa từng có.
Để giúp nền kinh tế Mỹ trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Trước thềm bầu cử sơ bộ mới nhất, ông Trump thừa nhận Biden sẽ là ứng cử viên của Đảng Dân Chủ.
Ngay cả khi ông tung đòn tấn công mới vào tuổi tác của Tổng thống.
Mặt khác, ông Biden cũng hướng phần lớn sự chú ý của mình vào ông Trump.
Người mà Tổng thống Đảng Dân Chủ mô tả là mối đe dọa nghiêm trọng đối với nền dân chủ trong thời gian dừng chiến dịch ở New Hampshire.
Ông cũng báo hiệu sự hiện diện mạnh mẽ hơn trên con đường tranh cử.
Theo tờ New York Times, cuộc tái đấu giữa ông Biden và ông Trump vốn đã được dự báo từ lâu.
Khoảng thời gian gần 8 tháng tới sẽ là một trong những cuộc vận động tranh cử tổng thống dài nhất trong lịch sử hiện đại Mỹ.
Và sẽ là lần đầu tiên sau gần 70 năm có màn tái đấu giữa hai ứng viên tổng thống.
Bên cạnh những bình luận về màn tái đấu đáng được mong chờ.
Các nội dung tranh cử chính của hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ cũng là vấn đề được không chỉ cử tri mà cả truyền thông quốc tế quan tâm.
Vấn đề kinh tế được nhận định là trọng tâm của chiến dịch tranh cử giữa hai ứng viên trong cuộc đua tháng 11 tới.
Với việc đưa ra thông điệp liên bang 2024.
Tổng thống Mỹ Joe Biden có lợi thế khi đưa ra chương trình nghị sự cho thời gian còn lại trong nhiệm kỳ.
Và xóa bỏ những lo ngại về tuổi tác, khẳng định với cử tri rằng ông sẵn sàng lãnh đạo Mỹ thêm 4 năm.
Tổng thống Biden đã nêu bật những thành tựu khi Mỹ ghi nhận kỷ lục 15 triệu việc làm mới trong 3 năm.
Tỷ lệ thất nghiệp ở mức thấp nhất trong 50 năm.
Hầu hết người dân có bảo hiểm y tế và khoảng cách giàu nghèo thấp nhất trong 20 năm.
Trong khi lạm phát giảm từ 9% xuống 3%, là mức thấp nhất trên thế giới.
Trong khi đó, trả lời phỏng vấn trên kênh CNBC.
Cựu Tổng thống Donald Trump, ứng viên tổng thống của.
Đảng Cộng Hòa đã kêu gọi hành động vì vị thế của nước Mỹ.
Vì các chương trình đảm bảo quyền lợi của người dân.
Trong đó có việc cắt giảm thuế, các chương trình trợ cấp y tế và an sinh xã hội.
Ông nhấn mạnh rằng bất kỳ điều gì làm tăng chi tiêu đối với các gia đình đều có thể bù đắp bằng việc cắt giảm thuế.
Trả lời câu hỏi liên quan về những lo ngại đến tình hình phân cực chính trị.
Ngày càng gia tăng đối với sự ổn định tài chính của Mỹ.
Ông nêu rõ quan ngại về việc hãng xếp hạng tín nhiệm Fitch hạ bậc tín nhiệm của nước này trong năm 2022.
Các phát ngôn trên là những nhận xét mở rộng đầu tiên của ông Trump về kế hoạch kinh tế.
Kể từ khi ông trở thành ứng cử viên tiềm năng của Đảng Cộng Hòa.
Ra tranh cử tổng thống sau cuộc bầu cử sơ bộ siêu thứ ba.
Trong một diễn biến có liên quan, Tổng thống Mỹ Joe Biden và ông Donald Trump.
Đều vừa có chuyến thăm riêng tới biên giới Mỹ-Mexico vào cuối tháng 2.
Điều này phần nào cho thấy cả hai cùng nhận định cuộc khủng hoảng nhập cư là vấn đề then chốt.
Đối với cử tri trong cuộc đua vào Nhà Trắng năm nay.
Ông Joe Biden nhậm chức Tổng thống Mỹ vào năm 2021.
Hứa hẹn sẽ đảo ngược các chính sách nhập cư cứng rắn của người tiền nhiệm Donald Trump.
Nhưng thực tế lại khác xa với mong đợi của ông khi số người di cư tràn qua biên giới tăng chóng mặt.
Để đối phó với tình trạng nhập cư bất hợp pháp ồ ạt vào Mỹ.
Chính quyền của ông Biden đã thực hiện nhiều cuộc trấn áp ở khu vực biên giới.
Đồng thời tăng cường các con đường hợp pháp cho người di cư.
Về phần mình, ông Trump tuyên bố nếu trở lại Nhà Trắng sẽ áp đặt chiến lược ngăn chặn.
Trục xuất cứng rắn để xử lý làn sóng di dân và cư trú bất hợp pháp ở Mỹ.
Đến nay, cục diện đã thay đổi với ông Donald Trump sau nhiều lần đụng độ từ 4 năm trước.
Ứng viên 78 tuổi đang đối diện với 91 cáo buộc trong 4 vụ án hình sự liên quan việc quản lý tài liệu mật.
Hay nỗ lực đảo ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2020.
Vào ngày 25 tháng 3 sắp tới.
Ông sẽ trở thành cựu Tổng thống Mỹ đầu tiên phải hầu tòa trong một vụ án hình sự ở New York.
Nơi ông bị cáo buộc làm giả hồ sơ nhằm che giấu số tiền đã chi để bịt miệng một diễn viên phim người lớn.
Về phía ông Biden, các khảo sát cho thấy người dân Mỹ không trao công trạng cho ông về những thành tựu đã đạt được.
Ngược lại, họ phẫn nộ về việc giá cả hàng hóa tăng cao trong thời gian đại dịch COVID-19.
Theo CBS News, ông Biden đang có lợi thế về ngân sách tranh cử khi có hơn 130 triệu USD tiền mặt.
Gần gấp đôi so với ông Trump.
Tuy nhiên, các kết quả khảo sát cho thấy ông Trump lại đang có ưu thế với 52% sự ủng hộ của các cử tri tiềm năng.
So với chỉ có 48% của ông Biden.